Tại cuộc họp về đối phó với dịch COVID-19 do Thủ tướng Lý Khắc Cường chủ trì ngày 16 tháng 4.
Quốc vụ viện Trung Quốc đã hối thúc các cơ quan chức năng tăng cường cải thiện năng lực xét nghiệm.
Đồng thời yêu cầu các tỉnh biên giới đưa ra những kế hoạch ngăn chặn và kiểm soát dịch COVID-19.
Chính quyền các tỉnh biên giới cũng được yêu cầu phải chắt lọc các biện pháp trong việc ngăn chặn các ca bệnh từ bên ngoài.
Trong bối cảnh nhiệm vụ kiểm soát dịch bệnh COVID-19 ở Trung Quốc hiện còn gặp nhiều khó khăn.
Do bị trồng chéo giữa các ca bệnh nhập cảnh từ nước ngoài và các ca bệnh trong nước.